Thưa quý vị, trong chương trình Giao thông kết nối số trước, chúng tôi đã phản ánh về tình trạng xe ô tô đi ngược chiều, đi lùi trên cao tốc diễn ra phổ biến.
Điều này đang gây ra những hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng lớn và hệ lụy không nhỏ cho kinh tế xã hội.
Đi lùi, đi ngược chiều là hành vi thiếu ý thức, bất chấp nguy hiểm của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, một trong những lý do dẫn đến tình trạng vi phạm này là gì? Chúng ta hãy cùng đi tìm câu trả lời.
Đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Đoạn đường này chỉ khoảng 200 mét, nhưng đã có đến 6 biển báo, biển chỉ dẫn được dựng lên.
Cùng với đó là hàng chục thông tin như nhập làn, lối ra, lối vào, địa danh.
Quy định tốc độ dày đặc bên đường.
Tức là cái hệ thống biển báo của ta, tức là nếu như đi trên đường cao tốc thì tốc độ nó nhanh.
Nếu như mà biển nó thấp quá hoặc che khuất tầm nhìn thì người lái xe sẽ rất là khó nhìn.
Hoặc là lái xe con chẳng hạn đi mà để biển báo bên tay phải thì là xe nó thấp quá, vướng xe to nó khó nhìn.
Nên là phải để cái biển báo nó ở giữa hoặc là nó sẽ ở trên cao thì sẽ dễ người lái xe quan sát dễ hơn.
Vì đi ở cái tốc độ cao.
Thì khi người lái xe mà có xử lý mà nếu mà đi quá thì nhiều khi trường hợp là có những người lái xe người ta lùi lại thì rất là nguy hiểm.
Không chỉ đặt biển dày đặc ở một khu vực, tuyến cao tốc này còn đặt rất nhiều biển báo bên lề đường.
Chưa kể đến chuyện biển báo lối ra đặt quá gần với nút giao.
Điều này gây khó khăn lớn cho việc quan sát của lái xe, thậm chí gây nguy hiểm cho những phương tiện khác khi lái xe phải chuyển hướng gấp.
Nhiều lái xe cho biết, việc đặt biển báo bất hợp lý như vậy.
Mới dẫn đến chuyện lái xe đi quá điểm cần ra và sau đó cho xe đi ngược chiều hoặc đi lùi.
Lái xe nhìn nhiều biển quá, mình quan sát không được ấy.
Nó tạo khó khăn cho mình, không thể nhìn được những biển quan trọng.
Nhập làn này, giảm tốc độ mà lại sát như này là mình không quan sát được.
Anh thấy cái chỗ này người ta đặt biển thế này là thế nào? Này.
Tức là đặt biển như này nó không hợp lý.
Ít nhất là nó phải cách cả cái chỗ nhập làn, cách làn khoảng 500 mét thì mình mới quan sát được.
Chứ còn nếu đặt điểm như này thì sao? Đặt này thì.
Nó tạo cái sự nguy hiểm cho những người khác.
Bởi vì khi mà đến gần những chỗ đường rẽ là lái xe phải giảm tốc độ.
Rẽ vào mà cái khoảng cách nó gần quá thì nó tạo nguy hiểm cho xe sau.
Thống biển báo thì thứ nhất là mình đi trên đường mình thấy nhiều cái biển báo nó hay bị lấp.
Che lấp vào nhiều cái biển nó báo nó nhiều quá, lúc là nó không rõ ràng.
Thế nên là nhiều lúc anh em lái xe đi là để ý có những cái biển lấp.
Đi toàn bị quá đường.
Rẽ đi thôi. Mình lại phải đi tìm cái lối rẽ, mình đi quá lên tìm lối rẽ, mình quay đầu quay ngược lại thôi. Đấy, thì nó mất một đoạn khá là dài. Theo quy chuẩn 41.
thế thì nó mất một đoạn khá là dài
Của Bộ Giao thông Vận tải trên các tuyến cao tốc, biển báo, biển chỉ dẫn.
Đầu tiên phải được sơn thẳng vào mặt đường.
Thứ hai là đặt trên giá Long Môn và thứ ba mới là cắm biển ở lề đường.
Tuy nhiên, phần lớn các tuyến cao tốc ở Việt Nam không được sơn chỉ dẫn trên mặt đường.
Và rất ít khi đặt trên giá long môn do kinh phí lớn.
Và chỉ có cắm biển bên lề đường là được làm nhiều nhất.
Như vậy có thể thấy nguy cơ và các vụ tai nạn giao thông xảy ra trên các tuyến cao tốc.
Do tài xế đi lùi hoặc đi ngược chiều.
Bên cạnh nguyên nhân chính là do ý thức kém bất chấp nguy hiểm của các lái xe vi phạm.
Thì một nguyên nhân sâu xa khác mà chúng ta cần nói đến đó chính là hệ thống biển báo.
Biển chỉ dẫn trên cao tốc còn thiếu hợp lý.
Phải khẳng định rằng những tuyến đường cao tốc này được đầu tư với nguồn kinh phí rất lớn.
Và đang ở giai đoạn mới đi vào sử dụng.
Thế nhưng việc đầu tư lắp đặt biển báo còn bất cập.
Cũng góp phần là nguyên nhân khiến tình trạng mất an toàn vẫn luôn xảy ra.
Hệ thống biển báo lại không đồng bộ.
Đấy là một người khi tham gia giao thông người ta sẽ bị đôi khi sẽ bị nhầm lẫn và khó phân biệt.
Khi mà tiếp cận những cái biển báo.
Trên đường cũ mới.
Vấn đề hiện nay tồn tại là trên những cái đường cao tốc cũ trước đây.
Những biển báo hiện hữu hiện nay vẫn đang khai thác vận hành.
Thì cần phải được thay thế và đồng bộ chuẩn hóa với quy chuẩn mới.
Như vậy thì sẽ thứ nhất là sẽ cải thiện được về vấn đề an toàn giao thông.
Thứ hai là nâng cao được cái khả năng đáp ứng về cung cấp thông tin cho người tham gia giao thông.
Thứ ba là tạo một sự đồng bộ trong nhận biết của người tham gia giao thông.
Cái hướng dẫn để cắm biển báo hiệu.
Thì hiện nay là có thế nhưng mà chưa đầy đủ.
Chính bởi vậy mà dẫn tới cái tình trạng là các địa phương làm rất khác nhau.
Thế và đôi lúc là có chỗ là tùy tiện.
Có những nơi là thừa biển báo.
Có những nơi cần biển báo thì lại không có.
Thế và đang có cái tình trạng là chúng ta đang dùng những cái biển báo cấm nhiều quá.
Trong khi đáng ra là cái biển báo cấm là phải giảm tối đa đi.
Mà tăng những cái biển báo mang tính chất hướng dẫn.
Dẫn hướng, định hướng, cảnh báo sớm.
Thì lúc đó là chúng ta sẽ hướng dẫn người dân đi đúng mà người ta.
sẽ không vi phạm nữa thay vì là chúng ta phải cấm cái này cấm cái kia
Thế thì những cái xu hướng như vậy chúng tôi nghĩ rằng là sẽ được giải quyết.
Bằng việc là ban hành một cái hướng dẫn về tổ chức cắm.
Rồi là thiết kế báo hiệu đường bộ.
Tức là chúng ta có cái mẫu biển báo rồi.
Thế nhưng mà bây giờ cắm thế nào ở ngoài thực địa?
Thì hiện nay là nếu như chúng ta ban hành một cái hướng dẫn chuẩn.
Thực hiện trên toàn quốc thì chúng ta sẽ giải quyết được vấn đề như vậy.
Trong quá trình khai thác đường cao tốc mà hệ thống biển báo của chúng ta không đáp ứng được yêu cầu.
Thì nguy cơ xảy ra mất an toàn giao thông rất lớn.
Ở Việt Nam và một số nước, chúng ta thấy tình trạng xe đi quá vị trí để thoát ra.
Mà không phát hiện ra thì người lái xe thường chọn cách lùi xe hoặc đi ngược chiều.
Thì việc tai nạn xảy ra là hết sức bình thường.
Hiện tượng này nếu không chấm dứt thì sẽ rất đáng lo ngại.
Chúng tôi thường ứng dụng phương pháp thay đổi tốc độ bằng biển báo.
Chúng ta phải lắp đặt biển báo điện tử để kịp thời thay đổi tốc độ.
Và báo cho lái xe về việc thay đổi tốc độ tuyến đường đó.
Không chỉ một vị trí mà phải trên một đoạn đường dài để người lái xe phát hiện ra và giảm tốc độ.
Đối với hệ thống biển báo trên đường cao tốc mà chúng ta dùng biển để cắm mốc.
Thì phải đảm bảo được độ phản quang.
Nếu như không khắc phục được thì khi trời mưa, biển báo sẽ không có tác dụng.
Thậm chí là ngay cả với vạch kẻ sơn trên đường cũng vậy.
Và hai yếu tố này cần phải được kiểm tra thường xuyên định kỳ để kịp thời thay thế.
Và mục tiêu hướng tới của chúng ta cần phải là biển báo điện tử.
Mới có thể hướng dẫn cho các tài xế đi trên đường một cách thông minh nhất.
Những bất cập trong hệ thống biển báo giao thông trên đường cao tốc không phải là câu chuyện mới.
Thậm chí nó đã tồn tại rất lâu rồi mà vẫn chưa giải quyết được.
Vậy nguyên nhân cũng như sự phối hợp của các cơ quan liên quan trong giải quyết những bất cập này là gì?
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Hồng Trường, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ tịch Hội An toàn Giao thông Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, vai trò của hệ thống biển báo trên các tuyến đường và đặc biệt là tuyến đường cao tốc thì rất rõ rồi.
Bởi vì nó đóng góp vai trò là định hướng cho các tài xế khi mà tham gia giao thông.
Tuy nhiên thì hệ thống biển báo của chúng ta hiện nay đang tồn tại rất nhiều những bất cập.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về nguyên nhân của những bất cập này?
Bởi vì nó đã kéo dài trong một thời gian rất là dài rồi mà chưa được giải quyết.
Chúng ta cũng đang phân ra hai cái loại cao tốc.
Cái loại cao tốc hiện đại như cao tốc Hà Nội Hải Phòng thì cơ bản là tuân thủ được các yếu tố về kỹ thuật.
Cũng như hệ thống biển báo.
Còn các tuyến cao tốc còn lại thì căn cứ vào cái địa hình cũng như là cái quá trình khai thác sử dụng.
Thì chúng ta đang phải châm chước một số cái yếu tố, đặc biệt là về cái độ dốc dọc cũng như là các cái bán kính cong.
Đặc biệt nữa là các cái làn dừng khẩn cấp.
Cũng như có một số tuyến cao tốc chỉ có hai làn xe như cao tốc Yên Bái đi Lào Cai.
Chính vì vậy mà cái hệ thống biển báo của chúng ta là chưa đáp ứng được cái thực tế của cái tốc độ.
Mà khi khai thác là ở cái tốc độ từ 90 đến 100 cây số một giờ.
Mà cụ thể hơn là các cái biển báo thì thường là cái bản hướng dẫn nó rất nhỏ, chữ cũng rất nhỏ.
Dẫn đến như vậy là không đáp ứng được là cái tốc độ mà khi khai thác để cho người lái xe có thể quan sát.
Tầm nhìn phù hợp.
Ngoài ra thì có thể nói rằng là.
Hiện nay các tuyến cao tốc ta thì các lối ra rất là nhiều.
Nhưng mà cái việc mà chúng ta đặt các cái biển lối ra hoặc là exit thì cũng chưa phù hợp với cái thực tế của tuyến cao tốc.
Đáng lẽ ra chúng ta phải đặt từ xa, từ 5 cây số, 3 cây số, 2 số đến 500 mét thì chúng ta phải có những cái đó.
Hiện nay là do vấn đề tức là chúng ta chưa chuẩn hóa được vấn đề này cho nên là.
Thường là như vậy, lái xe là thường là đi quá cái vị trí.
Cho nên buộc là người ta phải rất lúng túng trong vấn đề xử lý.
Thì nếu mà đi tiếp thì như vậy là phải đi hàng chục cây số nữa thì chúng ta mới quay đầu.
Còn nếu mà đi lùi là chúng ta vi phạm.
Thì cái này rõ ràng là đối với các cái cơ quan quản lý nhà nước, đặc biệt là các cái cơ quan mà quản lý tuyến cao tốc đó.
Chúng ta phải sớm nhận ra được cái lỗi này để mà khắc phục, để mà tạo điều kiện cho đội ngũ lái xe.
Đặc biệt là lái xe trên cao tốc, chúng ta kịp thời để mà xử lý những tình huống đáng có.
Để vận hành trơn tru một tuyến đường cao tốc thì cần một cái sự phối hợp rất là chặt chẽ.
Từ đơn vị quản lý cho đến điều phối về giao thông.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về sự phối hợp giữa các đơn vị liên quan trong việc giải quyết những cái bất cập này?
Chúng ta có thể có một cái bất cập xảy ra, tức là cái cơ quan quản lý nhà nước về đường bộ thay mặt Bộ Thông là Tổng cục Đường bộ.
Mặt khác thì cơ quan đầu tư xây dựng các cái tuyến cao tốc lại là các cái nhà đầu tư.
Cho nên là cái việc mà truyền các cái lệnh từ tổng cục mà xuống các nhà đầu tư.
Trong trường hợp mà cần phải.
Thay đổi một số các cái hệ thống biển báo thì thường là xảy ra chậm.
Mà cái này theo quan điểm của chúng tôi là thứ nhất, đối với Tổng cục Đường bộ.
Thì cần phải tăng cường cái thanh tra giám sát để mà phát hiện kịp thời những bất cập đó để mà chỉ đạo thay đổi.
Cái thứ hai nữa là cũng cần phải phân cấp ủy quyền cho các cái chủ đầu tư, là các chủ đầu tư các dự án BOT.
Để người ta có cái khả năng người ta đáp ứng, thích ứng với cái điều kiện kỹ thuật đó.
Thì có như vậy thì là mới giải quyết được những vấn đề tồn.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng cần phải hiện đại hóa đối với hệ thống biển báo.
Đặc biệt là hiện nay chúng ta đã chuyển sang hệ thống biển báo bằng điện tử.
Thì có thể giải quyết được vấn đề về sương mù, vấn đề ban đêm.
Và có thể là thay đổi được cái tốc độ tuyến đường khi mà có những cái kẹt xảy ra.
Ví dụ như vậy là tuyến đường cho phép chạy 80 km/h.
Nhưng mà do cái điều kiện thời tiết hay là do điều kiện về tai nạn giao thông.
Thì chúng tôi hạ xuống là 60,5.
Thì lúc đó chỉ có biển báo điện tử chúng ta mới.
Khắc phục được vấn đề này. Thì cái này là Việt Nam chúng ta chưa xử lý được kịp thời, còn rất là thiếu.
Thưa ông, có ý kiến cho rằng những bất cập này là bộc lộ một trong những hạn chế.
Của các dự án BOT của Việt Nam hiện nay.
Bởi vì trách nhiệm để có thể xử lý về các cái bất cập trong hệ thống biển báo này.
Đã giao cho nhà đầu tư.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý nhà nước mặc dù biết nhưng không giải quyết được.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về trách nhiệm của nhà đầu tư ở đây?
Cũng như là trách nhiệm của cơ quan quản lý khi để xảy ra những tình trạng như vậy?
Thì có thể nói là hiện nay các dự án BOT phía nhà đầu tư.
Là khi mà lập các dự án đầu tư về hệ thống đường cao tốc.
Cần phải có một cái đề án thẩm định về an toàn giao thông.
Và tôi cho cái này rất quan trọng.
Nếu như cái đề án thẩm định này nó có hai cái mục đích.
Thứ nhất là thẩm định trước khi mà anh đầu tư xây dựng.
Để xem là phù hợp với cái việc là cái tuyến đường anh chuẩn bị khai thác chưa.
Và cái thứ hai, thẩm định sau khi anh để đầu tư xây dựng xong.
Thì như vậy nếu mà thiếu cần bổ sung.
Vấn đề gì thì Tổng cục Đường bộ cần phải chỉ đạo để chủ tư thực hiện.
Ngược lại thì chủ đầu tư cũng phải biết được là.
trong cái quá trình đầu tư xây dựng đó
Thế bây giờ đáp ứng được cái điều kiện về an toàn giao thông chưa?
Và tôi cho rằng cái trách nhiệm này thì rõ ràng là có cái trách nhiệm của hai bên.
Trách nhiệm đầu tiên phải là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước là Tổng cục Đường bộ.
trước khi đưa vào cái khách thạc kiểu dùng
Anh phải nghiệm thu, anh phải đánh giá.
Cái hệ thống cọc tiêu biển báo đó đã đáp ứng được yêu cầu khai thác chưa.
Mà nếu chưa thì chúng ta chưa cho khai thác.
Còn trong quá trình khai thác mà phát sinh một số những cái yếu tố.
Thì cần bổ sung thì cũng cần ủy quyền của nhà đầu tư.
Để nhà đầu tư kịp thời lắp đặt các hệ thống biển báo đó.
Đặc biệt là các cái biển hướng dẫn.
Mà lối thoát cho các cái tuyến ra các cái tuyến đường gom chẳng hạn.
Thì tất cả những cái đó đòi hỏi.
Chúng ta cần phải có một cái quyết định cho nhà đầu tư.
Để nhà đầu tư như vậy là kịp thời khắc phục những cái tồn tại một cách nhanh nhất.
Cái giải pháp để mà cảnh báo.
Đối với các hệ thống vận tải đi trên tuyến đường đó.
Cái thứ hai nữa là yêu cầu nhà đầu tư phải sớm khắc phục.
Và nếu không là chúng ta cũng phải có những giải pháp là phải đóng đường.
Để như vậy tức là phục vụ kịp thời cho cái vấn đề.
Tức là hướng dẫn kịp thời cho cái vấn đề an toàn đó.
Chúng ta mới cho vận hành tiếp.
Chứ nếu không sẽ rất là nguy hiểm cho cái quá trình khai thác sử dụng.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, phải khẳng định phần lớn nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Là do ý thức của người điều khiển phương tiện.
Thế nhưng không thể không nhắc đến nguyên nhân từ sự bất cập.
Trong hệ thống hạ tầng giao thông, mà ở đây là hệ thống biển báo.
Không khó để xử lý vấn đề này nếu như sự phối hợp của các cơ quan liên quan.
Chặt chẽ hơn, quy trách nhiệm rõ ràng hơn.
Bởi chúng ta chỉ có thể hướng người tham gia giao thông.
Tới những hành vi chuẩn mực khi chúng ta đã có một hệ thống hạ tầng giao thông.
Theo quy chuẩn và đúng tên gọi của nó mà đây là đường cao tốc.
Chương trình được phát đi vào 18 giờ thứ ba hàng tuần, phát lại vào các khung giờ.
30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm, 5 giờ 45 phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chương trình Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào.
Tạm biệt.